Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trương Hoài Thương, sinh năm 1996, trú tại thị xã Mỹ Hòa, Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.

cơ quan cảnh sát điều tra về hành vi giết người
cơ quan công an tỉnh vĩnh long đã khởi tố vụ án khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam bốn tháng đối với trương hoài thương để điều tra về hành vi giết người
Các lực lượng chức năng công an tỉnh tiến hành kiểm tra cơ sở karaoke Hoàng Tân thuộc địa bàn khóm 1, phường 7, thành phố Sóc Trăng, phát hiện hàng chục thanh niên đang thuê nhiều phòng hát tại đây có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, có 10 thanh niên và 4 nhân viên làm việc tại cơ sở karaoke Hoàng Tân dương tính với ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ một số tăng vật liên quan đến hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Thống Nhất vừa truy bắt thành công nhóm đối tượng cướp tài sản táo bạo trên địa bàn xã Bầu Hàm 2, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện công an huyện Thống Nhất đã khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, khi đang lưu thông trên đường sông Thao Ngô Quyền ở xã Bầu Hàm 2, huyện Thống Nhất.
Anh Ngô Xuân Tiến, 27 tuổi, chú xã Hưng Thịnh, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, bị bốn đối tượng lạ mặt đe dọa ép xe đến đoạn đường đất tại lô cao su thuộc ấp Nguyễn Thái Học, xã Bảo Hàm 2, huyện Thống Nhất.
Sau đó các đối tượng dùng vũ lực đe dọa buộc anh Tiến phải đưa 50 đô la Mỹ và hơn 1 triệu đồng. Sau khi cướp được, các đối tượng đã nhanh chân tẩu thoát.
Trong lúc nhậu, Hiếu thấy Nguyễn Ngọc Sơn sinh năm 1994, ngụ xã Tân Quế, huyện Thanh Bình.
Ngồi bàn nhậu kế bên nhìn mình.
Sau đó Hiếu và Sơn xảy ra cự cãi.
Không kiềm chế được bản thân, Hiếu vào quán lấy một con dao Thái Lan đâm vào người của Sơn.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời, nhưng Sơn đã tử vong tại trung tâm y tế huyện Thanh Bình.
Qua làm việc, Hiếu khai nhận do mâu thuẫn tức thời trong lúc nhậu nên đã dùng dao đâm Sơn tử vong.
Qua công tác xác minh, điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Thời gian qua đã phát hiện trên địa bàn của huyện Cai Lậy, thị xã Cai Lậy và huyện Cái Bè.
Xuất hiện nhiều vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề với quy mô lớn.
Nên đã đồng loạt kiểm tra và bắt giữ được 16 đối tượng có liên quan đến việc tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Từ những kết quả điều tra nắm bắt thông tin địa bàn, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tiền Giang.
Đã lập chuyên án và tổ chức đồng loạt tiến hành kiểm tra 12 địa điểm đánh bạc trên địa bàn huyện Cai Lậy, thị xã Cai Lậy và huyện Cái Bè.
Kết quả bắt giữ 16 đối tượng, thu giữ số tang vật gồm 5 quyển tập ghi số, 5 thẻ ATM, 2 máy tính, trên 185 triệu đồng và một số đồ vật liên quan.
Làm việc với cơ quan chức năng, 16 đối tượng thừa nhận tham gia đánh bạc dưới hình thức đánh lô đề.
Qua công tác điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã ra lệnh tạm giữ ba đối tượng về hành vi đánh bạc.
Là Lê Đình Hùng, cư trú phường 3 quận Gò Vấp, tp Hcm, Phạm Văn Dưỡng, cư trú khu phố 1 phường 5 thị xã Cai Lậy.
Và Nguyễn Thanh Tân, cư trú ấp Xuân Quang, xã Hội Xuân, huyện Cai Lậy.
Riêng 13 đối tượng, cơ quan công an đã cho cam kết về nơi cư trú, chờ xử lý theo quy định.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở.